Với mong muốn tạo thêm dấu ấn cho du khách khi đến Huế, Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế đang tích cực triển khai các hoạt động.
Để tháng 4 năm 2017 tới đây có thể mở cửa bán vé chương trình tham quan Đại Nội về đêm.
Chương trình tham quan Đại Nội về đêm sẽ tiến hành mở cửa cho các du khách thời gian từ 19 đến 22 giờ.
Với những điểm nhấn trong việc sử dụng hiệu ứng ánh sáng, chương trình sẽ đưa du khách đến trải nghiệm không gian lung linh của Hoàng cung Huế xưa.
Và sống động với nhiều hoạt động, nghi thức cung đình, biểu diễn nghệ thuật.
Ngoài cái việc đi tham quan, khám phá tìm hiểu thì người ta sẽ có thêm.
Một là được xem các cái hoạt động trưng bày triển lãm và chúng tôi sẽ tăng cường bổ sung trong cái đợt này.
Thứ hai là các chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Trong đó cũng sẽ có ngoài các cái chương trình biểu diễn như là đại nhạc, tiểu nhạc, lễ đội gác thì sẽ có thêm trò chơi cung đình.
Và đặc biệt là cái chương trình.
Để tạo thêm sức hấp dẫn và đáp ứng nhu cầu của du khách.
Trung tâm cũng sẽ triển khai thêm nhiều hoạt động tái hiện, kinh doanh dịch vụ mới tại Phủ Nội vụ.
Hiện nay, trung tâm đã triển khai nhiều hoạt động hợp tác với các đơn vị doanh nghiệp.
Để xây dựng các chương trình đặc sắc, trong đó có các đơn vị đến từ Hàn Quốc.
Chúng tôi hiện nay thì cũng đang phối hợp với hai cái đối tác của Hàn Quốc.
Dự kiến là sẽ có một cái điểm ngay trong Vụ Nội vụ sẽ tổ chức.
Các cái hoạt động dịch vụ mà theo cái kiểu cung đình và có cả những yếu tố mới.
Trong đó là chúng ta sẽ kết hợp cái cách làm dịch vụ của các bạn Hàn Quốc.
Để cho du khách có những cái trải nghiệm mới.
Tất nhiên là nó phải phù hợp trong cái không khí của Đại Nội.
Thứ hai là một cái chương trình xây dựng cái thực tại ảo.
Đây là cái thế mạnh của Hàn Quốc.
Và cái công viên thực tại ảo này thì chúng tôi dự kiến là sẽ cố gắng sẽ hoàn thành trong năm nay.
Trước đây, trung tâm đã có nhiều đợt thử nghiệm và khai thác không gian Đại Nội Huế về đêm.
Nhưng chỉ thực hiện vào các đêm hoàng cung trong các dịp festival.
Việc mở cửa Đại Nội về đêm thì nó có một cái lợi thế rất là lớn.
Trong cái việc tạo ra một cái điểm nhấn đặc biệt cho Cố đô Huế.
Vì như chúng ta biết thì Huế hiện nay thì nổi tiếng là một cái thành phố du lịch.

là một địa điểm du lịch là một địa điểm du lịch là một địa điểm du lịch
Nhưng mà về đêm thì chúng ta lại tương đối thiếu các hoạt động.
Tương đối thiếu cái điểm đến dành cho du khách.
Chính vì vậy nếu mà chúng ta mở cửa Đại Nội về đêm thì có thể nói là tạo nên một cái điểm đến mới.
Rất là đặc biệt.
Là trung tâm chính trị của triều Nguyễn, Đại Nội Huế và các kiến trúc bên trong.
Luôn là điểm đến không thể thiếu của du khách mỗi khi tham quan cố đô Huế trong nhiều năm qua.
Với việc mở cửa Đại Nội về đêm cùng với nhiều giải pháp mạnh mẽ trong phát triển du lịch.
Dịch vụ sẽ tạo nên.
Sự hấp dẫn, mới lạ, phong phú cho du khách, đưa Thừa Thiên Huế trở thành.
Một trong những điểm đến du lịch hàng đầu của cả nước và khu vực.